Với 12 sản phẩm giải pháp đạt giải, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT được bình chọn là doanh nghiệp xuất sắc cung cấp giải pháp công nghệ thông tin cho thành phố thông minh năm 2020.
Lễ trao giải Giải thưởng Thành phố Thông minh Việt Nam 2020 do Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam Vinasa tổ chức mới được diễn ra tại Hà Nội.
Bên cạnh 12 sản phẩm, giải pháp đạt giải, tập đoàn VNPT còn được bình chọn là doanh nghiệp xuất sắc cung cấp giải pháp công nghệ thông tin cho thành phố thông minh 2020.
Đây là giải thưởng cao nhất và danh giá nhất dành cho doanh nghiệp đã triển khai nhiều giải pháp cho thành phố thông minh của giải thưởng năm nay.